Tới nghệ sĩ ưu tú Trần Lực là giới chuyên môn cũng như công chúng đều.
Qua, ông đều tạo cho mình những thành công.

đẹp đẹp lắm rồi con ạ
Những bộ phim hài hước, dí dỏm, nhẹ nhàng. Và khi làm sân khấu cũng vậy, tôi phải làm theo cái phong cách riêng của mình. Đấy, tức là với tôi ở bất cứ một cương vị nào, tôi cũng phải làm ra những cái sản phẩm, những cái tác phẩm nó.
Cá nhân tôi, cái sáng tạo của cá nhân tôi. Thầy là một người đạo diễn mà có thể truyền cho diễn viên của mình một cái.
Nguồn năng lượng, một nguồn cảm hứng bất tận. Và đặc biệt là trong đoàn kịch Lực Tim.
Với phong cách biểu hiện ước lệ thì sự hồn nhiên luôn luôn được đặt lên hàng đầu. Và.
Trong đoàn kịch này có thể nói là ai là người hồn nhiên nhất thì có lẽ phải nói đến Trần Lực. Trong suốt quá trình được theo học thầy và cũng như là làm việc thì bản thân mình đã có được rất.
ừ vào nhà rồi ông mừng tuổi cho
Chặng đường đạo diễn, nghệ sĩ ưu tú Trần Lực gắn bó với môn nghệ thuật thứ bảy là dài hơn cả. Thời trai trẻ đưa tên tuổi của mình gắn liền với nghiệp diễn xuất từ những bộ phim Sẽ đến một tình yêu, Nguyễn Ái Quốc ở.
Công, cho đến gây dựng tiếng tăm với vai.
kìa kìa các cháu uống nước đi
Ràng nhất của bản thân giữa dòng chảy nghệ thuật đầy xáo động này. Và.
Tết này ai đến sông nhà cũng không phải ngoại lệ.
Phút nữa em nhé. Nhất định rồi. Mời chị, sự hiện diện của chị là niềm vinh hạnh cho gia đình chúng tôi ạ. Dạ, em mời anh lên. Ôi! Cảm ơn em. Cảm ơn anh. Chúc mừng. Chúc mừng. Chúc mừng em. Anh Ngọc. Hạnh phúc. Hạnh phúc. Quá hạnh phúc. Đến rồi. Đến rồi. Mẹ ơi, con mặc thế này được chưa hả mẹ? Đẹp, đẹp lắm rồi con ạ. Hả? Bảo con không có nhà nhé. Bác ạ. À, chào cháu. Bác chào ông ạ. Chúc mừng năm mới. Mừng năm mới.
Thổi vào một bộ phim hiện đại nét hài hước đậm chất dân gian.
Gửi vào đó những kinh nghiệm lặn lội trên phim trường.
Cũng như năng khiếu sân khấu thừa hưởng từ gia đình.
Cũng là dễ hiểu khi trên chặng đường hơn 30 năm gắn bó với điện ảnh.
Tết này ai đến sông nhà.
Vẫn luôn là tác phẩm để lại cho.
Diễn, nghệ sĩ ưu tú Trần Lực.
Những kỷ niệm không thể nào quên.
Và không gì quý giá hơn.
Khi đó là chứng kiến đứa con tinh thần của mình.
Được đông đảo khán giả yêu thích và đón nhận.
Phim thế này đi xong nhạc tôi làm nó.
Ở một cái thể loại hài nhẹ nhàng.
Hài đời sống.
Hài đời sống, tức là gì, câu chuyện nó rất gần.
Với cuộc sống.
Thế thì bạn để ý một chút thôi.
Thì là sẽ thấy.

Tôi vẫn cứ ảnh hưởng.
Cái sự cái hài hước.
Ở trong cái nghệ thuật truyền thống.
Đó là có những nhân vật.
Nó có những cái tính cách.
Nó hơi dị dị, kỳ dị.
Đó là cái nhân vật Thi.
Do nghệ sĩ Quốc Khánh đóng.
Một cái nhân vật nó cũng.
Dị dị khác.
Do Chí Trung đóng.
Và đặc biệt là những cái.
Cái. Ấy.
Những cái trò.
Trò mà tôi bày ra.
Ở trong cái bộ phim ấy.
Thì nó hài hước, nó dí dỏm. Và chất liệu khác
Nó dân dã, dân gian.
Nó dân gian ở đây là gì?
Tức là nó rất là gần với cuộc sống.
Nó dân dã, cái kiểu như là hề chèo.
Một mùa xuân nữa lại đến.
Giữa bầu không khí rộn ràng của ngày Tết Nguyên đán.
Của sắc đào.
Mai đang thi đua nhau ươm nở.
Công chúng, khán giả.
Lại càng có lý do.
Để yêu thêm những tác phẩm trong trẻo.
Hài hước đầy ý nhị.
Như những gì Tết này ai đến sông nhà.
Của đạo diễn, nghệ sĩ ưu tú Trần Lực thể hiện.
Chân thực, gần gũi.
Chứa đựng những bài học nhân sinh sâu sắc.
Qua những tiếng cười sảng khoái.
Làm đẹp cho đời.
Cũng bởi vậy mà Tết này ai đến sông Nhà.
Và những công hiến, đóng góp của đạo diễn.
Nghệ sĩ ưu tú Trần Lực.
Trong lĩnh vực nghệ thuật nước nhà.
Vẫn sẽ mãi vẹn nguyên giá trị theo thời gian.
Hình bóng ai xa vời, quà tặng con tim.